Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ khai trương nền tảng hội nghị trực tuyến Javi.
Tại đây, Thứ trưởng Nguyễn Thành Hưng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến thông qua Gia Vi.
Nhằm chỉ đạo, nắm bắt tình hình công việc với các sở thông tin và truyền thông các tỉnh Hà Giang, Quảng Ninh.
Được biết, Javi hoạt động ổn định trên các hệ điều hành và trình duyệt phổ biến hiện nay.
Cho phép người tạo phòng họp trực tuyến lên tới 100 người trong thời gian 24 giờ.
Ứng dụng cung cấp các tính năng cơ bản của một nền tảng hội nghị trực tuyến thông thường.
Khả năng bảo mật cao và có thể cạnh tranh trực tiếp với các giải pháp hội nghị trực tuyến đình đám trên thế giới.
Từ đó thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số tại Việt Nam.
Sự ra đời của nền tảng hội nghị trực tuyến Javi trong giai đoạn hiện nay có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần đưa cuộc sống tới một trạng thái bình thường, thích nghi với tình hình dịch bệnh.